Công đoàn Việt Nam, xây dựng tổ chức Công đoàn Việt Nam vững mạnh, tích cực tham gia xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, góp phần phát triển kinh tế nhanh, bền vững, sớm đưa nước ta trở thành một nước công nghiệp theo hướng hiện đại hóa.
Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân và người lao động, mở đầu cho giai đoạn phát triển mới của tổ chức công đoàn.
Tôi tin tưởng và kỳ vọng sau đại hội này.
Phong trào công nhân viên chức lao động và công đoàn nước ta sẽ có bước phát triển mới, mạnh mẽ hơn nữa, sáng tạo hơn nữa, đóng góp xứng đáng nhiều hơn nữa vào sự nghiệp thực hiện thắng lợi các nghị quyết đại hội của Đảng.
Trên hành trình 9 thập kỷ đồng hành cùng người lao động, Công đoàn Việt Nam đã vinh dự được tặng nhiều phần thưởng cao quý như Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Sao Vàng, Huân chương Độc lập.
Mặc dù đã trải qua nhiều lần đổi tên với.
Những mục tiêu, hành động cụ thể khác nhau của từng nhiệm kỳ đại hội, gắn bó và phù hợp với từng giai đoạn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhưng bản chất và mục tiêu của tổ chức đại diện cho giai cấp công nhân Việt Nam không hề thay đổi.
Trước yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, phát huy truyền thống kinh nghiệm 90 năm xây dựng và phát triển.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam phải đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương thức hoạt động để thực sự là tổ chức của người lao động, do người lao động và vì người lao động.
Theo đó, Công đoàn Việt Nam phải tập trung vào 8 nhóm nhiệm vụ giải pháp mà Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam đã đề ra.
Trọng tâm là ba đột phá chiến lược.
Thứ nhất là đổi mới tổ chức, phương thức hoạt động, chăm lo lợi ích đoàn viên, đại diện bảo vệ người lao động.
Thứ hai là phải xây dựng được đội ngũ cán bộ công đoàn, nhất là chủ tịch công đoàn cơ sở khu vực ngoài nhà nước đủ năng lực, phẩm chất, ngang tầm nhiệm vụ.
Thứ ba là xây dựng được cái nguồn lực công đoàn đủ mạnh, đẩy mạnh công tác truyền thông công đoàn đáp ứng yêu cầu trong giai đoạn mới.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã biểu quyết chính thức thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng các văn kiện liên quan đã có hiệu lực thực hiện tại Việt Nam từ đầu năm 2000.
Với hiệp định quan trọng này, những vấn đề liên quan tới công đoàn ở nước ta.
Sẽ chịu những tác động nhiều chiều.
Các cam kết trong CPTPP về lao động và công đoàn vừa đem lại thời cơ.
Nhưng cũng là những thách thức không nhỏ đối với công đoàn Việt Nam trong hiện tại và tương lai.
Có thể nói CPTPP có hiệu lực thì đây là lần đầu tiên tại Việt Nam vấn đề công đoàn và tổ chức đại diện người lao động được quy định song song.
Thực hiện trên thực tế sẽ làm thay đổi cơ bản nhận thức, nguyên tắc tổ chức, hoạt động, giá trị cốt lõi.
Truyền thống của Tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Tất nhiên trong bối cảnh mới, Công đoàn Việt Nam vẫn là tổ chức duy nhất mang trong mình hai sứ mệnh.
Đó là đoàn thể chính trị trong hệ thống chính trị Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Là tổ chức đại diện cho người lao động, chăm lo lợi ích và bảo vệ quyền lợi người lao động.
Từ một góc tiếp cận khác thì chúng tôi coi việc có thêm tổ chức đại diện cho người lao động khác ở cơ sở.
Cũng là cơ hội để Công đoàn Việt Nam đổi mới mạnh mẽ.
Từ đó làm tốt hơn các cái nhiệm.
Vụ cốt lõi là đại diện chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích của người lao động.
Vì việc làm bền vững, đời sống ngày càng cao cho người lao động.
Câu chuyện đặt ra giờ đây với công tác công đoàn là phải tích cực đổi mới.
Đáp ứng các đòi hỏi của công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế.
Và sự biến động về số lượng, chất lượng, cơ cấu của giai cấp công nhân và người lao động.
Với diễn biến ngày càng phức tạp của quan hệ lao động.
Với vai trò.
Công đoàn cơ sở của một doanh nghiệp nước ngoài đang hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Công đoàn Samsung cũng đã nhận định được một số thách thức.
Vấn đề cạnh tranh và thu hút đoàn viên công đoàn là điều tất yếu sẽ xảy ra.
Khi thực hiện quy định liên quan đến tự do liên kết, thương lượng tập thể trong tuyên bố 1998 của ILO.
Khi có tổ chức mới đại diện cho người lao động được thành lập.
Cơ sở với những tuyên bố khác lạ bước đầu có thể sẽ thu hút người lao động tham gia.
Thậm chí là rời bỏ tổ chức cũ để gia nhập tổ chức mới.
Đây là nguy cơ mất đoàn viên, khó phát triển đoàn viên mới mà công đoàn Samsung sẽ phải đối mặt.
Với thách thức này thì công đoàn Samsung sẽ phải tăng cường thể hiện được vai trò của mình.
Đối với các đoàn viên thông qua các hoạt động tạo môi trường làm việc lý tưởng.
Tăng cường các kênh giao tiếp đối với người lao động, trao đổi trong công ty.
Để có thu hút được sự chú ý hơn nữa của họ đối với hoạt động công đoàn của công ty.
Đi vào hoạt động từ tháng 4 năm 2009.
Hiện nay, Samsung Điện tử Việt Nam có gần 100.000 lao động.
Đang làm việc tại.
Sev Yên Phong Bắc Ninh và SEVT Phổ Yên Thái Nguyên.
Chủ tịch Công đoàn Samsung tại Bắc Ninh và Thái Nguyên.
Đồng thời cũng là ủy viên Ban chấp hành Liên đoàn Lao động các tỉnh sở tại.
Thuộc hệ thống của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Việc này là để bảo đảm công đoàn là đại diện đầy đủ.
Cho các quyền lợi của người lao động theo luật pháp Việt Nam.
Và là tiếng nói đại diện của người lao động trong việc tư vấn.
Phối hợp với lãnh đạo công ty về chính sách ưu đãi tốt nhất cho người lao động.
Các thành viên công đoàn của chúng tôi thì đa phần là từ bộ phận sản xuất.
Mà bộ phận đông nhân lực nhất ở công ty thì là chủ yếu là bộ phận sản xuất.
Thì chúng tôi ban chấp hành công đoàn thì hàng ngày chúng tôi đều ở dưới line.
Chúng tôi lắng nghe khi mà công ty có chế độ chính sách mới.
Hoặc là người lao động có xu hướng gì thì các bạn ấy đều phản ánh đến chúng tôi.
Một trong nhiều hoạt động có ý nghĩa mà công đoàn công ty đã và đang thực hiện tổ chức.
Mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho người lao động.
Là chương trình Mái ấm.
Công đoàn hỗ trợ các công nhân viên có hoàn cảnh khó khăn.
Có điều kiện sửa chữa lại nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Chúng tôi đến thăm căn nhà mới được sửa sang theo chương trình của nhân viên Phạm Thị Hương Thảo.
Ở thôn Thủ Công, xã Phù Lãng, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Căn nhà tuy nhỏ bé, nhưng để có được diện mạo như ngày hôm nay.
Cũng là mơ ước bao năm của cả gia đình.
Ước mơ có một mái nhà không còn rột nát mỗi khi mưa to gió lớn.
Giường của tôi nó lại dột, giường của ông nó lại không dột.
Tôi chạy ra đây, cứ chạy ra cái bục này, chạy ra những cái ghế này.
Thế không ngủ được thì khóc thầm rồi.
Mơ được ngủ yên chứ không phải chạy lung tung nữa.
Với sự góp sức và tấm lòng của công đoàn Samsung.
Phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh.
Đã làm nên một mái nhà không còn dột nát.
Là nơi che chở nắng mưa cho hai cụ già đã 90 tuổi.
Là chốn bình yên cho người cha cựu chiến binh.
Bị ảnh hưởng chất độc da cam dioxin.
Là những tháng ngày nghỉ ngơi cho người mẹ bệnh tật đã hết tuổi lao động.
Là nơi để hai mẹ con chị Thảo quay về sau biến cố gia đình.
Tôi lấy chồng ở trong Đồng Nai.
Năm 2009, chồng tôi bị tai nạn xe máy và qua đời ạ.
Thì mãn tang chồng thì tôi xin phép gia đình chồng cho về ngoài Bắc ạ.
Lúc đấy thật sự là cũng không có gì trong tay ạ.
Thật ra vào được Samsung là một.
Điều mơ ước ạ.
Khi mà tôi nhận được là mình sẽ được làm việc ở Samsung ấy.
Cảm thấy là rất vui ạ.
Điều tôi ngạc nhiên nhất là.
Khi vào công ty thì thực sự là nó khác với sự tưởng tượng của tôi.
Tôi không nghĩ là công ty như một mái ấm, một gia đình như vậy ạ.
Câu chuyện ở đây.
Có lẽ không chỉ là mái nhà.
Hay số tiền 50 triệu đồng hỗ trợ từ Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh.
Và Công đoàn Samsung Điện tử Việt Nam.
Đã thể hiện rõ sự quan tâm sát sao.
Sự coi trọng với người lao động của công tác công đoàn cơ sở.
Thể hiện rõ sự công bằng lợi ích trong mối quan hệ người lao động với doanh nghiệp.
Và cơ quan nhà nước.
Trong bối cảnh xã hội Việt Nam.
Ngày càng hiện đại.
Trình độ dân trí ngày càng nâng cao.
Ngay từ giai đoạn đàm phán và xin cấp giấy phép đầu tư thì vấn đề tôn trọng.
Và tuân thủ pháp luật nước sở tại.
Là vấn đề đầu tiên.
Chúng tôi đề cập tới.
Với tư cách là chủ tịch công đoàn của công ty Samsung Điện tử Việt Nam.
Tôi nhận thức rõ.
Rồi trách nhiệm của tổ chức công đoàn cơ sở.
Trong vấn đề bảo vệ.
Và giám sát.
Đảm bảo quyền lợi của người lao động.
Đặc biệt là các đoàn viên công đoàn.
Tại Samsung Việt Nam thì mọi chính sách chúng tôi đều quán triệt tinh thần của năm giá trị.
Trong triết lý kinh doanh tập đoàn Samsung hướng tới.
Đó là con người.
Liêm chính và đồng thịnh vượng.
Trong đó thì con người đặt vị trí đầu tiên.
Thì ngoài việc áp dụng đúng các quy định luật lao động Việt Nam, chúng tôi nghiên cứu.
Để áp dụng theo tiêu chuẩn toàn cầu của tập đoàn Samsung có tính đến yếu tố.
Thích ứng với phong tục, lối sống, tập quán của người Việt Nam.
Bằng giá trị cốt lõi.
Truyền thống của tổ chức công đoàn.
Đã được hình thành và khẳng định trong thực tế gần 90 năm qua.
Công đoàn Việt Nam đã khẳng định được vai trò.
Và vị trí số 1 trong lòng người lao động.
Bởi những điều giản dị.
Tính nhân văn.
Anh Nguyễn Tiến Đồng hiện đang là công nhân công ty điện lực Yên Bái.
Khi đang công tác tại công ty lưới điện cao thế miền Bắc.
Anh không may gặp sự cố tai nạn lao động.
Tai nạn ấy.
Đã cướp đi cánh tay trái và khiến anh bị bỏng nặng ở hai chân.
Sức lao động suy giảm 81.
Và không thể trở lại với công việc như trước.
Anh Đồng đã từng vô cùng lo lắng khi nghĩ rằng.
Mình sẽ không còn được làm việc.
Gia đình sẽ mất đi nguồn lao động quan trọng.
Nhưng câu chuyện ấy đã không xảy ra.
Sau tai nạn.
Anh đã nhận được sự quan tâm thường xuyên từ công đoàn ngành điện nói chung.
Và Công đoàn Điện lực Yên Bái.
Sau 6 tháng điều trị.
Khi sức khỏe đã hồi phục.
Anh đã nhận được sự quan tâm.
Tạo điều kiện để tiếp tục làm việc.
Trong một môi trường mới phù hợp với sức khỏe của mình.
Đồng chí lãnh đạo của Tổng công ty Lưới điện miền Bắc.
Đã tạo điều kiện.
Cho cá nhân tôi về.
Cái điều kiện làm việc nó phù hợp với sức khỏe.
Chúng ta đề cập nhiều đến những khó khăn và thử thách với công đoàn Việt Nam.
Khi phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Chúng ta cũng phải lo lắng trước vấn đề đa công đoàn.
Hãy nhìn vào sự khác biệt trong trường hợp của anh Nguyễn Tiến Đồng.
Đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa có một tổ chức nào.
Có thể đại diện và bảo đảm các quyền lợi ích hợp pháp.
Cho người lao động như đối với công đoàn các cấp.
và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tập đoàn Việt Nam cũng như Công đoàn Việt Nam cũng luôn luôn.

Chủ trương.
Là không thể đẩy ai ra đường.
Và không có đảm bảo là công việc cho mọi người và thu nhập ổn định.
Càng ngày sản xuất kinh doanh càng phát triển để chăm lo tốt hơn đến đời sống.
Cho người lao động.
Nhìn lại lịch sử tổ chức Công đoàn Việt Nam của ban đầu.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là người đặt nền móng lý luận.
Tổ chức cho Công đoàn Việt Nam.
Khẳng định vai trò của công hội trong tác phẩm.
Đường Cách Mệnh.
việt nam một nghìn chín trăm hai mươi bảy
Người nhấn mạnh.
Trước là để cho công nhân đi lại với nhau cho có cảm tình. Hai.
Là để nghiên cứu với nhau.
Là để sửa sang cách sinh hoạt của công nhân cho khá hơn bây giờ.
Là giữ gìn quyền lợi cho công nhân. 5.
Là để giúp cho quốc dân.
Giúp cho thế giới.
Trải qua 9 thập kỷ.
Đồng hành cùng người lao động.
Công đoàn Việt Nam.
Luôn thể hiện rõ vai trò.
Là tổ chức đại diện.
Cho giai cấp.
Công nhân Việt Nam.
Thể hiện qua 6 giá trị bền vững.
Cốt lõi đó là.
Gắn bó máu thịt với dân tộc.
Trung thành tuyệt đối với lý tưởng.
Lợi ích tối cao của dân tộc.
Của giai cấp.
Gắn bó máu thịt.
Và trung thành với sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập.
Tinh thần triệt để cách mạng.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Phù hợp với từng thời kỳ.
Có tinh thần quốc tế trong sáng.
Xây dựng được quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Với các tổ chức công đoàn các nước trong khu vực.
Như trên thế giới.
Những giá trị bền vững này.
Đã tạo nên bản lĩnh.
Cho công đoàn Việt Nam.
Trên đường đổi mới.